Để đảm bảo kịp thời tiến độ, doanh nghiệp đã được sự hỗ trợ rất lớn từ tỉnh Thái Nguyên, từ công tác giải phóng mặt bằng, cấp phép xây dựng cho đến một loạt các chính sách ưu đãi của tỉnh dành cho doanh nghiệp.
Tập đoàn Danko chúng tôi khi đầu tư vào tỉnh Thái Nguyên và đặc biệt về dự án khu đô thị Danko City Thái Nguyên.
Thì tập đoàn chúng tôi mong muốn là xây dựng một khu đô thị kiểu mẫu, đẳng cấp và nó xứng tầm ở Thái Nguyên.
Với những cái tiện ích và những cái về hạ tầng, về mọi thứ tốt nhất cho tỉnh Thái Nguyên, cho thành phố Thái Nguyên.
Và bản thân chúng tôi cũng đã được sự phối hợp rất là chặt chẽ của Ủy ban Nhân dân thành phố Thái Nguyên, các cấp sở ban ngành của tỉnh Thái Nguyên.
Và đến hiện nay thì chúng tôi cũng đã xúc tiến và thực hiện được rất là nhiều hạng mục.
Trong những năm qua thì thành phố Thái Nguyên rất là quan tâm đến công tác thu hút đầu tư.
Tạo điều kiện cho các doanh nghiệp, doanh nhân trong và ngoài nước đến tìm hiểu cơ hội hợp tác đầu tư trên địa bàn thành phố.
Và đây cũng là một cái động lực rất quan trọng để cùng với ngân sách thành phố, ngân sách nhà nước đầu tư phát triển kết cấu hạ tầng đô thị.
Đặc biệt là hạ tầng theo tiêu chí của đô thị loại 1.
Và đây cũng là cái tiền đề để thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội và đảm bảo cái đời sống cho nhân dân thành phố Thái Nguyên.
Thứ nhất là cái việc minh bạch hóa các cái việc thu hút đầu tư cũng như cái thị trường bất động sản này.
Thứ nhất là ngay từ khi cái đầu vào của các cái dự án thì chúng tôi đã tiến hành đăng tải công khai minh bạch tất cả các dự án liên quan nói chung và trong đó có dự án bất động sản.
Từ đó mà khi làm việc với các nhà đầu tư từ ban đầu, khi các nhà đầu tư đến tìm hiểu cũng như đặt vấn đề khảo sát hoặc nghiên cứu.
Thì chúng tôi cũng đã yêu cầu nhà đầu tư thứ nhất là về vấn đề hồ sơ là cũng phải hết sức đầy đủ, pháp lý rõ ràng.
Và thứ hai nữa là nhà đầu tư cũng cần phải công khai minh bạch tất cả những thông tin của nhà đầu tư.
Cũng như để thể hiện những năng lực của nhà đầu tư.
Triển khai như thế nào và cũng như nhu cầu của nhà đầu tư cũng như của thị trường tại tỉnh Thái Nguyên.
Từ lâu, Tân Cương đã được biết đến là vùng chè nổi tiếng của Thái Nguyên.
Từ cây chè, nhiều công ty doanh nghiệp trong đó có hợp tác xã Tâm Trà Thái đã xây dựng thành công thương hiệu trà Đinh, trà Nõn, trà xanh Tân Cương.
Đảm bảo tiêu chuẩn VietGAP và tiêu chuẩn UTZ, tiêu chuẩn trong nước và quốc tế về sản phẩm trà sạch, an toàn và không có dư lượng thuốc bảo vệ thực vật.
Cùng với việc bảo đảm chất lượng, nhờ sự hỗ trợ tích cực của các cấp chính quyền, công ty đã xây dựng được một thương hiệu riêng cho sản phẩm của mình.
Sản phẩm của hợp tác xã Tâm Trà Thái có sự khác biệt với các sản phẩm trà cùng loại.
Đó là sản phẩm được thu hái trên cây trà Trung Du trồng bằng hạt tại vùng đất Tân Cương.
Đó là có vị chát và ngọt hậu.
Và sản phẩm thì hiện được trồng theo tiêu chuẩn VietGAP và đã đạt tiêu chuẩn OCOP 2010.
Đó là sản phẩm OCOP, đó là theo bộ tiêu chí đánh giá OCOP là trồng, chăm sóc, chế biến và tiêu thụ sản phẩm là một quy trình khép kín.
Chúng tôi sẽ tiếp tục là đầu tư cơ sở hạ tầng, trong đó thì chú trọng tới những cái hạ tầng phục vụ cho phát triển sản xuất.
Để tạo điều kiện cho các cái địa phương là phát triển các cái mô hình.
Sản xuất nông nghiệp để nâng cao thu nhập cho người dân.
Chúng tôi sẽ tập trung để đầu tư về các cái mô hình sản xuất, trong đó thì đẩy mạnh các cái mô hình kinh tế tập thể.
Tạo điều kiện và huy động các doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp.
Lấy doanh nghiệp để dẫn dắt cái công tác sản xuất để cho người dân sẽ là những cái thành viên.
Là những người công nhân nông nghiệp.
Trong cái giai đoạn tới, để từ đó là nâng cao cái thu nhập cho người dân, đảm bảo cho cái nông thôn mới và cái cuộc sống của người dân được bền vững.
Để các cái sản phẩm của địa phương mở rộng ra các cái thị trường không những trong nước và ra cả quốc tế.
Trong thời gian vừa qua, chúng tôi đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động và thuyết phục bà con.
Cũng như là các cái tổ chức là đăng ký cái thương hiệu sản phẩm, rồi nhãn truy xuất nguồn gốc.
Và bằng các giải pháp.
Như là về trình tự thủ tục thì tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các tổ chức và các hộ kinh doanh.
Và đồng thời phối hợp với các cơ quan của tỉnh để hỗ trợ kinh phí về việc là đăng ký các cái nhãn hiệu rồi là tem truy xuất nguồn gốc.
Đây là khu công nghiệp Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Trong những năm gần đây, với sự xuất hiện của nhà máy tỷ đô Samsung từ năm 2000.
Tại địa bàn Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Liên tiếp đón nhận được nhiều dự án đầu tư lớn từ các đối tác trong và ngoài nước.
Các khu công nghiệp xuất hiện ngày càng nhiều.
Nhờ sự đồng hành chỉ đạo quyết liệt của lãnh đạo các ban ngành.
Mà Phổ Yên đã có sự chuyển mình, phát triển không ngừng về mọi mặt.
Kinh tế, chính trị, xã hội, tốc độ đô thị hóa tại đây đang diễn ra nhanh chóng.
Thực hiện nghị quyết Đại hội tỉnh Đảng bộ lần thứ 19.
Giai đoạn 2015-2020 phấn đấu là tỉnh Thái Nguyên trở thành tỉnh công nghiệp.
Thì trong nghị quyết thì cũng nêu rõ là xác định là cái cực phía Nam của tỉnh Thái Nguyên.
Bao gồm huyện Phú Bình, thị xã Phổ Yên và thành phố Sông Công là cái cực tăng trưởng quan trọng.
Là cái khu vực mà phát triển cái công nghiệp, làm động lực, là cái trung tâm để thúc đẩy các cái hoạt động liên quan đến phát triển kinh tế.
Thì cái giai đoạn này thì chúng tôi cũng đã thực hiện và cũng tham mưu với tỉnh về việc phát triển các cái khu công nghiệp.
Liên quan đến cái khu vực này. Đồng thời với đó cũng tham mưu với tỉnh để phát triển các cái khu dân cư, khu đô thị.
Giúp cho địa bàn cực tăng trưởng phía Nam của tỉnh có những cái bước tăng trưởng hết sức là đột phá.
Cùng với thị xã Phổ Yên, hiện các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên cũng được đẩy mạnh.
Quỹ dự phòng luôn có từ 50 đến 100 hectare đất sạch để tạo điều kiện thu hút các nhà đầu tư.
Nhờ có sự quan tâm giúp đỡ, hỗ trợ của các bộ ban ngành.
Đặc biệt là sự quan tâm chỉ đạo quyết liệt của Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Sự vào cuộc của các cấp các ngành và sự ủng hộ của nhân dân trong vùng dự án khu công nghiệp.
Tính đến năm 2020, tổng số dự án FDI trên địa bàn tỉnh là 114 dự án với số vốn đăng ký là 8,4 tỷ đô la Mỹ.
Thời gian tới, các cấp các ngành của tỉnh sẽ tiếp tục tìm kiếm, mời gọi và thu hút các nhà đầu tư.
Vào khu công nghiệp Sông Công 2 và khu công nghiệp Điểm Thụy khu A.
Ngoài ra có 14 dự án trong các khu công nghiệp được điều chỉnh giấy chứng nhận đăng ký đầu tư.
Trong đó có 9 lượt dự án điều chỉnh tăng vốn đầu tư, chiếm trên 80% là dự án FDI với số vốn đầu tư tăng thêm 16 triệu đô la Mỹ. Để chủ động trong công tác phối hợp triển khai các dự án đầu.

Tỉnh Thái Nguyên hiện có khoảng 6.500 doanh nghiệp.
Trong 3 năm trở lại đây, lượng doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh đã tăng bình quân từ 15 đến 20% một năm.
Quy mô sản xuất của các doanh nghiệp tăng nhanh, nguồn vốn bình quân của doanh nghiệp trong tỉnh đạt trên 100 tỷ đồng.
cao gấp bảy lần so với giai đoạn hai nghìn năm hai nghìn mười
Theo đánh giá của các chuyên gia kinh tế và đầu tư, tỉnh Thái Nguyên đã có nhiều doanh nghiệp có quy mô doanh thu đạt con số là 20.000 tỷ đồng.
Doanh nghiệp FDI đạt doanh thu gần 600.000 tỷ đồng.
Đảm bảo việc làm và tăng thu nhập cho gần 50 vạn lao động trong và ngoài tỉnh.
Khu vực kinh tế ngoài quốc doanh và doanh nghiệp có vốn đầu tư ngoài đã chiếm tới 35% tổng thu ngân sách toàn tỉnh.
Điều này chứng minh cho sự hấp dẫn của môi trường đầu tư và sự bứt phá sau đầu tư của từng doanh nghiệp.
Đối với thành phố Thái Nguyên trong những năm vừa qua thì công tác thu hút đầu tư cũng đạt được thành tựu nổi bật.
Đặc biệt như là các công trình dự án lớn như dự án đường Bắc Sơn kéo dài.
Dự án khu nhà ở Cao Ngạn Chùa Hang, dự án khu đô thị dân cư số 1 Việt Bắc và dự án siêu thị Big C.
Đây cũng là một số những cái điểm nhấn trong công tác thu hút đầu tư rất nổi bật của thành phố Thái Nguyên trong những thời gian qua.
Với tiêu chí tạo môi trường kinh doanh thân thiện, chuyên nghiệp nhằm tạo mọi điều kiện tốt nhất cho doanh nghiệp.
Trong những năm qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên đã thường xuyên tổ chức các buổi gặp gỡ, đối thoại trực tiếp, ghi nhận ý kiến của doanh nghiệp.
Đây cũng là cơ hội để Thái Nguyên giới thiệu về những tiềm năng, thế mạnh, chính sách đầu tư của tỉnh đến với các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Thái Nguyên sẽ có những cơ chế chính sách ưu đãi nào đối với các nhà đầu tư, những khó khăn vướng mắc của các nhà đầu tư được chính quyền địa phương hỗ trợ và đồng hành?
Thời gian tới, chúng tôi tập trung vào các lĩnh vực phát triển kinh tế theo hướng trọng tâm trọng điểm, đầu tư tiếp vào các dự án lớn có sức lan tỏa để tạo động lực.
Cho phát triển nhiều hơn, nhanh hơn về kinh tế công nghiệp, nông nghiệp, công nghệ cao, nông nghiệp sạch và hữu cơ.
Thuận lợi của chúng tôi cũng có nhiều, nhưng bên cạnh đó cũng có rất nhiều những khó khăn, đặc biệt là về cơ chế chính sách, hệ thống thiết chế pháp lý từ trung ương cho đến địa phương.
Đặc biệt là về quy hoạch, về giải phóng mặt bằng, thế rồi về cơ chế thanh toán các dự án cho các nhà đầu tư.
Thì luôn luôn có những.
Khó khăn vướng mắc vì các văn bản quy phạm pháp luật của các bộ ngành trung ương, các lĩnh vực khác nhau thì thường có cái sự mâu thuẫn về các cái giá trị cốt lõi.
Chính vì vậy mà trong quá trình tổ chức triển khai thực hiện thì chúng tôi luôn luôn phải cập nhật thông tin, báo cáo các cơ quan ban ngành, các bộ ngành trung ương và xin ý kiến thống nhất.
Chính vì vậy mà thường các dự án dù cố gắng đến mấy thì cũng không thể nhanh hơn được.
Trong quá trình triển khai thực hiện thì như các cụ nói, cái khó ló cái khôn.
Chúng tôi đầu tiên là phải bám sát các quy định của pháp luật, nắm chắc các nguyên tắc, rồi tổ chức triển khai thực hiện đồng bộ.
Và đặc biệt là sự vào cuộc tích cực của tập thể Ban Thường vụ, Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh, của chính quyền các cấp tỉnh Thái Nguyên.
Và đặc biệt là luôn luôn phải tranh thủ sự ủng hộ, hỗ trợ giúp đỡ của các bộ ngành trung ương.
Thì đó là những cái mà chúng tôi cho rằng là chúng tôi đã và đang triển khai thực hiện và đã có những cái hiệu quả nhất định trong quá trình tổ chức xúc tiến đầu tư, thu hút đầu tư và phát triển kinh tế xã hội tại tỉnh Thái Nguyên.
Với một chính quyền năng động, thân thiện và luôn đồng hành cùng doanh nghiệp, trong những năm gần đây, các chỉ số PCI, PAPI, Par Index của tỉnh Thái Nguyên luôn được xếp thứ hạng cao.

Tính năng động của chính quyền, cải cách hành chính, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, nâng cao năng lực cạnh tranh của tỉnh luôn được các cấp ủy Đảng và chính quyền quan tâm hàng đầu.
Lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên luôn đồng hành cùng nhà đầu tư và tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất để nhà đầu tư hoạt động sản xuất kinh doanh và ổn định tại tỉnh.

Trên vùng đất lịch sử này, Thái Nguyên đã sẵn sàng tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất để cho các nhà đầu tư quan tâm tìm hiểu và đầu tư vào tỉnh với mục tiêu cùng phát triển theo hướng nhanh và bền vững, như những đường bay thẳng được khai thông ra trong nước và thế giới.